Các đại biểu cũng nhấn mạnh bản thân mỗi đại biểu phải nắm được tâm tư, nguyện vọng của người dân cũng như phản ánh những bức xúc, kiến nghị của người dân đến với Quốc hội.
Không phải là bất kỳ những cái ý kiến kiến nghị tâm quyết và có trách nhiệm nào của người dân cũng được phản ánh đến Quốc hội.
Do vậy bản thân đại biểu Quốc hội bây giờ làm sao là phải nắm bắt, phải tập hợp cho được những cái ý kiến kiến nghị đó của dân.
Và phải có trách nhiệm phản ánh đến Quốc hội.
Cái điều mà phản ánh được đến Quốc hội, đây là một cái trách nhiệm mà mỗi một đại biểu phải suy nghĩ, phải bằng nhiều cách khác nhau để làm sao cái hơi thở của người dân phải được thổi vào trong cái sinh hoạt của Quốc hội.
Báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân cũng đề nghị Quốc hội tăng cường giám sát có trọng tâm, trọng điểm đối với những vấn đề bức xúc mà cử tri và nhân dân đã kiến nghị.
Có biện pháp xử lý trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức, cá nhân né tránh hoặc không thực hiện nghiêm túc những kiến nghị xác đáng của cử tri và nhân dân.
Đến thời điểm này, nông dân trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã xuống giống được hơn 2.500 ha lúa đông xuân sớm 2000.
Hiện lúa chủ yếu đang trong giai đoạn từ 1 đến 10 ngày tuổi.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 6 và số 7 nên trên địa bàn tỉnh trong những ngày qua xuất hiện mưa dầm, gây thiệt hại cho bà con nông dân. Mặc dù chưa có số liệu thống kê cụ thể của ngành chức năng, nhưng theo bà con nông dân ở xã Vị Trung, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang, hiện có nhiều diện tích lúa mới xạ bị thiệt hại từ 10 đến 20%, có ruộng gần như 50%. Từ đó không ít nơi bà con phải gieo xạ lại. Do ảnh
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hậu Giang, chỉ tính từ tháng 9 đến nay, toàn tỉnh đã xảy ra 3 điểm sạt lở ở huyện Châu Thành với tổng chiều dài 23 mét.
Có 16 căn nhà sập hoàn toàn, một căn nhà tốc mái siêu vẹo, ước tổng thiệt hại hơn 250 triệu đồng. Lũy kế từ đầu năm đến nay, thiệt hại hơn 26 tỷ đồng.
Tỉnh Thanh Hóa có 24 sông lớn nhỏ cùng hệ thống đê dài 1.008 km.
Trong đó đê sông Chu dài 92 km và trên tuyến đê này, một số vị trí sung yếu đã được kè lát mái, cứng hóa mặt đê, đáp ứng công năng trị thủy, đồng thời là đường giao thông kết nối vùng, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tuyến đê sông Chu được đầu tư nâng cấp, kè lát mái đê tại một số điểm sung yếu, kiên cố hóa mặt đê đã lâu. Hiện nhiều đoạn đê đã xuống cấp nghiêm trọng.
Trong năm nay, trên tuyến đê sông Chu phát sinh 3 trọng điểm đê kè sung yếu cần được quan.
Tâm xử lý, đó là kè Vân Lộ Bát Căng, đoạn K24+142, K25+700, đê hữu sông Chu, xã Thọ Nguyên, kè Long Đinh đoạn từ K16+600, K17+400, đê tả sông Chu, xã Thọ Trường cùng huyện Thọ Xuân và đoạn từ K38+900, K39+400, đê hữu sông Chu thuộc xã Thiệu Tâm, huyện Thiệu Hóa.
Thanh Hóa là tỉnh có tổng các tuyến đê dài nhất cả nước nên được quan tâm đầu tư nâng cấp, tu bổ.
Dù vậy, nguồn vốn có hạn nên các tuyến đê được nâng cấp không đồng bộ, chưa đáp ứng được yêu cầu chủ động phòng chống lụt bão, bảo vệ các khu dân cư, đô thị.
Rất mong trong thời gian tới, chính phủ các bộ ngành trung ương tiếp tục quan tâm, tăng tỷ trọng đầu tư nhằm phát huy hiệu quả tối đa công năng của tuyến đê này.
Tại Aleppo, Syria bắt đầu có hiệu lực. Trung Quốc và Philippines khôi phục đàm phán ngoại giao và quốc phòng.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay quân đội Syria tuyên bố lệnh ngừng bắn đơn phương đã có hiệu lực, tạo điều kiện cho người dân đang bị mắc kẹt ở phía đông thành phố Aleppo rời khỏi vùng nguy hiểm và bảo đảm cho các tay súng nổi dậy rút khỏi thành phố này.
Bộ Tổng tư lệnh quân đội Syri thông báo lệnh ngừng bắn tại các quận phía đông của thành phố Aleppo sẽ được thực thi trong các ngày 20, 21.
Và 22 tháng 10, từ 8 giờ sáng đến 7 giờ tối. Trực thăng quân sự Syria đã thả hàng trăm nghìn tờ rơi về các khu vực quân nổi dậy chiếm đóng tại phía đông thành phố Aleppo, cũng như chi tiết các hành lang an toàn để người dân và quân nổi dậy có thể rời khỏi đây.
Bất chấp lệnh ngừng bắn, các cuộc đấu pháo đã nổ ra xung quanh một điểm giao cắt ở khu vực tiền tuyến của trung tâm thành phố.
Hội nghị cấp Bộ trưởng Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN về ma túy lần thứ 5 tổ chức tại Singapore.
Từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 10, đại diện của 10 nước thành viên tham dự hội nghị đã nhất trí hình thành cơ chế mới về hợp tác phòng chống ma túy.
Phát biểu khai mạc, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Teo Chan Han nhấn mạnh, hoạt động sản xuất lạm dụng, vận chuyển, buôn bán ma túy bất hợp pháp vẫn là một thách thức đối với ASEAN.
Vì vậy, việc tăng cường hợp tác giữa các quốc gia đấu tranh chống tệ nạn này đòi hỏi phải có một thể chế đủ mạnh.
Giác Vàng tiếp tục là điểm nóng gieo trồng trái phép cây có chứa chất ma túy.
Để thể hiện sự thống nhất, các bộ trưởng cũng đã ra mắt ruy băng trắng xanh là biểu tượng của phòng chống lạm dụng ma túy.
Thay mặt đoàn Việt Nam, Thượng tướng Lê Quý Vương đã có bài phát biểu chia sẻ những khó khăn thách thức của ASEAN trong việc ngăn chặn và đẩy lùi tệ nạn ma túy.
Việt Nam sẽ đăng cai hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy lần thứ 6 năm hai nghìn.
Trung Quốc và Philippines đã nhất trí khôi phục các cuộc tham vấn ngoại giao và quốc phòng.
Tuyên bố này đã được đưa ra sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã có cuộc hội đàm tại Đại lễ đường Nhân dân ở Bắc Kinh vào sáng nay.
Ngoài các cuộc tham vấn ngoại giao và quốc phòng, Trung Quốc cũng sẽ khôi phục hoạt động nhập khẩu nông sản của Philippines và Bắc Kinh sẽ hỗ trợ về tài chính cho cơ sở hạ tầng của quốc gia Đông Nam Á này.
Nhân dịp này, hai nhà lãnh đạo đã chứng kiến lễ ký một loạt văn kiện hợp tác song phương trong nhiều lĩnh vực như đầu tư, thương mại, công nghệ, tài chính và nông nghiệp.
Ông Duterte tới Bắc Kinh từ ngày 18 tháng 10 với hơn 200 doanh nhân tháp tùng nhằm tìm kiếm cơ hội mở rộng hợp tác kinh tế thương mại với Trung Quốc.
Sau Trung Quốc, ông Duterte cũng sẽ thăm Nhật Bản từ ngày 25 tháng 10 tới.
Sáng nay theo giờ Hà Nội, hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ Hillary Clinton và Donald Trump.
Đã kết thúc cuộc tranh luận trực tiếp cuối cùng trong chiến dịch vận động tranh cử.
Cuộc tranh luận giữa hai ứng cử viên được đánh giá là tích cực khi tập trung vào những vấn đề chính trị, kinh tế, các chính sách đối nội đối ngoại đang là tâm điểm chú ý của dư luận.
Hai bên đã có màn đối đáp khá chặt chẽ kể từ câu hỏi đầu tiên mà người dẫn chương trình đặt ra về việc diễn giải hiến pháp Mỹ.
Không có nhiều lời công kích nhằm vào cá nhân như hai cuộc tranh luận trước.

Cuộc tranh luận lần này cũng không vì thế mà kém phần hấp dẫn, thậm chí còn kịch tính và căng thẳng đến phút chót.
Đặc biệt khi đề cập tới Aleppo, thành phố phía đông Bắc Syri đang là điểm nóng chiến sự hiện nay. But it has fallen from the state. He's just much tougher and much smarter.
Hai ứng cử viên đã có màn tranh cãi nảy lửa.
Hơn 200 triệu người Mỹ đã đăng ký bỏ phiếu trong cuộc bầu cử Tổng thống nước này diễn ra vào ngày 8 tháng 11 tới, mức cử tri đăng ký cao nhất trong lịch sử nước này.
Cảnh sát chống khủng bố Hungary vừa bắt giữ một người đàn ông tại hạt Zala, miền Tây nước này.
Vì bị tình nghi tiến hành vụ đánh bom tại trung tâm Budapest hồi tháng trước, làm ít nhất hai cảnh sát bị thương.
Sau khi xảy ra vụ nổ ở khu vực trung tâm thủ đô Budapest hôm 24 tháng 9 vừa qua.
Cảnh sát nước này đã mở cuộc điều tra theo hướng âm mưu giết người có chủ ý.
Theo đó loại bỏ khả năng vụ tấn công do một tổ chức vũ trang nước ngoài tiến hành và có liên quan tới khủng bố.
Cảnh sát Hungary từng thông báo trao giải thưởng 37.000 đô la cho bất cứ ai có thông tin chính xác.
Giúp nhanh chóng tìm ra thủ phạm vụ tấn công.
Sau vụ nổ trên, cảnh sát Hungary đã công bố kết quả điều tra tại hiện trường.
Cho thấy thiết bị nổ mà thủ phạm sử dụng là bom tự chế với rất nhiều mảnh đạn.
cảnh sát hungary từng thông báo trao giải thưởng ba mươi bảy đô la cho bất cứ ai có thông tin chính